Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với Lê Quang Đức.
Ở xã Vân Sơn, huyện Triệu Sơn là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Quỹ tín dụng Nhân dân Vân Sơn.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Thị Lan, em gái của Đức.
Là Phó Giám đốc Quỹ tín dụng Nhân dân Vân Sơn, vi phạm các quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác có liên quan tới ngân hàng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Quỹ tín dụng Nhân dân Vân Sơn được thành lập vào năm 2008 của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh tỉnh Thanh Hóa.
Tháng 9 năm 2017, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Thanh Hóa tiến hành thanh tra tại Quỹ tín dụng nhân dân Vân Sơn.
Và phát hiện các sai phạm nên đã kiến nghị cơ quan điều tra xử lý.
Sau khi thu thập các tài liệu chứng cứ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã trưng cầu Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thanh Hóa.
Giám định 64 món vay có liên quan đến các sai phạm tại Quỹ tín dụng nhân dân Vân Sơn.
Theo kết luận giám định thì toàn bộ 64 món vay đều là hồ sơ khống.
Tiến hành triệu tập Đức và Lan lên làm việc, cả hai đều khai nhận do cần tiền để đầu tư xây dựng.
Nên từ năm 2011 đến năm 2017 đã câu kết với nhau lập khống nhiều bộ hồ sơ vay vốn từ Quỹ tín dụng nhân dân Vân Sơn.
Và rút tiền ra ngoài để sử dụng vào mục đích cá nhân với số tiền trên 22 tỷ đồng.
Thưa quý vị, mới đây cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Thanh Bình.
Sinh năm 1984, trú tại phường Cát Linh, quận Đống Đa, Hà Nội và Suông Sô Phan.
Sinh năm 1968, trú tại phường Định Công, quận Hoàng Mai, Hà Nội để làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra, đối tượng Phạm Thanh Bình trước làm việc cho một công ty chuyển phát nhanh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cơ quan điều tra xác định chỉ trong vòng 2 tháng trước thời điểm bị bắt giữ.
Bình đã liên tiếp thực hiện ba vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với các thủ đoạn khác nhau.
Nhưng đều liên quan đến hình thức vận chuyển hàng qua công ty giao nhận.
Trong đó, vụ việc xảy ra vào ngày 30 tháng 3 vừa qua, Bình đã lừa đảo chiếm đoạt cùng lúc 40 đơn hàng.
Gồm điện thoại di động các loại và phụ kiện với tổng số tiền lên tới trên 500 triệu đồng. Em đăng nhập vào cái tài khoản của nhân viên bên Shopee thì em vào đấy em tự kích nhà giao hàng thành công. Giao hàng thành công xong thì một ngày sau nếu mà không có phản ánh gì đơn hàng đấy thì Shopee.
Theo cơ quan công an, quá trình làm việc tại công ty chuyển phát nhanh.
Đối tượng cũng đã nắm bắt được phương thức, cách thức làm việc.
Thời gian giao nhận hàng giữa bưu tá với người gửi hàng và giữa bưu tá với người nhận hàng.
Và nắm bắt được cách thức đặt mật khẩu tài khoản quản lý giao nhận hàng của các bưu tá trong công ty.
Nhận thấy sơ hở nên Bình đã nảy sinh.
Ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua các đơn hàng mà công ty nhận chuyển phát thu hộ từ sàn thương mại điện tử Shopee.